Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa xác minh làm rõ và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính một tài xế dạy lái xe phóng nhanh vượt ẩu trên quốc lộ.
Trước đó vào ngày 5 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện một video clip ghi lại cảnh một chiếc xe ô tô tập lái mang biển kiểm soát 47A26114 liên tục phóng nhanh vượt ẩu trên quốc lộ 26 gây bức xúc dư luận.
Vào cuộc xác minh, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk xác định vụ việc xảy ra vào lúc 15 h ngày 24 tháng 2 trên tuyến quốc lộ 26 đoạn qua địa bàn xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã xác định tài xế điều khiển xe là Nông Văn Khánh, 46 tuổi, trú tại xã Ea Tam, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk và mời đến trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, tài xế Khánh đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm, đồng thời nhận thức được hành vi trên có thể gây nguy hiểm cho bản thân và những người tham gia giao thông khác.
Hiện Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã lập biên bản với tài xế Khánh lỗi điều khiển xe ô tô vượt xe trong trường hợp không được vượt, mức xử phạt 5.